Năm 2016 là năm EVN dự báo gặp nhiều khó khăn trong sản xuất kinh doanh do ảnh hưởng của hiện tượng El Nino có cường độ mạnh và kéo dài nhất trong 60 năm qua, gây thiếu nước ở hầu hết các hồ chứa thủy điện.
Mặc dù EVN đã chủ động tích cực tích nước từ rất sớm, song tổng lượng nước ở các hồ thủy điện thiếu hụt so với mực nước dâng bình thường đến nay vào khoảng 6,5 tỷ mét khối nước.
Bên cạnh đó, EVN phải đảm bảo cấp nước cho hạ du, phục vụ cho sản xuất và đời sống nhân dân.
Tuy nhiên, theo ông Đinh Quang Chi, EVN cam kết sẽ chỉ đạo các đơn vị thành viên bằng mọi biện pháp khắc phục.
Hiện các doanh nghiệp khác trong nền kinh tế cũng đang gặp khó khăn. EVN cho rằng nếu tập đoàn xin điều chỉnh giá điện thì lại càng khó khăn hơn nữa.
Với vai trò là một doanh nghiệp nhà nước, EVN thấy cần có trách nhiệm phải góp phần giữ ổn định nền kinh tế, đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay để đảm bảo đất nước phát triển và ổn định cuộc sống của người dân.